Đồng thời là diễn đàn giao lưu, trao đổi kinh nghiệm và nâng cao kiến thức pháp luật.
Nghiệp vụ cho hòa giải viên, biểu dương và tôn vinh những điển hình xuất sắc.
Trong công tác hòa giải ở cơ sở trên cả nước.
Góp phần nâng cao chất lượng, hiệu quả công tác hòa giải cơ sở.
Sau vụ việc cháy lớn tại quán karaoke ở Hà Nội.
Khiến nhiều người bị thiệt mạng, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch vừa có văn bản.
Gửi Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố về việc thực hiện rà soát.
Kiểm tra các cơ sở kinh doanh karaoke, vũ trường, nhà hàng, quán bar.
Theo đó, Bộ đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố.
Chỉ đạo các sở văn hóa thể thao và du lịch, sở thông tin và truyền thông.
Phối hợp với các cơ quan chức năng tăng cường giả soát.
Kiểm tra toàn bộ các cơ sở kinh doanh karaoke, vũ trường, nhà hàng, quán bar.
Kiên quyết xử lý và đình chỉ các cơ sở kinh doanh không tuân thủ.
Các quy định của pháp luật về phòng cháy chữa cháy, vi phạm các điều kiện.
Đã quy định tại Nghị định 103/2009, Nghị định 72/2009.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch cũng yêu cầu chính quyền quận, huyện, thị xã.
Chỉ đạo, tổ chức đẩy mạnh công tác tuyên truyền, hướng dẫn các cơ sở kinh doanh.
Karaoke, vũ trường, nhà hàng, quán bar thực hiện nghiêm túc các quy định.
Về phòng chống cháy nổ, an ninh trật tự, vui chơi giải trí trên địa bàn, khẩn trương khắc.
Chủ động ngăn chặn và hạn chế tối đa về nguy cơ cháy nổ, an ninh trật tự.
Tại các cơ sở kinh doanh karaoke, vũ trường, nhà hàng, quán bar.
Ở các điểm vui chơi giải trí tập trung đông người.
Đồng thời, Bộ lưu ý kiểm tra và xử lý kịp thời các vi phạm trong việc đặt biển hiệu quảng cáo.
Có diện tích một mặt trên 20 m hai, kết cấu khung kim loại vi phạm không gian thoát hiểm.
Cản trở công tác phòng cháy chữa cháy theo quy định của luật quảng cáo.
Tại nhiều địa bàn với nhiều thủ đoạn và cách thức tinh vi.
Không chỉ khai thác cát trên nhiều con số trọng yếu, cát tặc còn hoành hành.
Tại các vùng đất canh tác của dân. Vấn đề đặt ra ở đây đó là đã đến lúc.
Các cơ quan quản lý nhà nước cần có giải pháp để xử lý nghiêm tình trạng này.
Dạng sáng ngày 3 tháng 11.
15 tàu hút cát trái phép đã bị phòng cảnh sát đường thủy.
Công an thành phố Hà Nội phối hợp cùng với các lực lượng chức năng bắt giữ.
Khi đang khai thác cát ở đoạn thuộc địa bàn huyện Đan Phượng và quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Được biết, những phương tiện này đã bị lực lượng chức năng lập hồ sơ xử lý.
Tại cảng Hồng Vân, huyện Thường Tín, Hà Nội.
Đây là một trong những vụ được các lực lượng chức năng phối hợp bắt giữ.
Có số lượng lớn các phương tiện khai thác cát trái phép trên địa bàn Hà Nội.
Thực tế, tình trạng khai thác cát trái phép đã xảy ra tại khá nhiều điểm của Hà Nội.
Nơi có các con sông lớn đi qua.
Giữa năm 2016, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã có công văn yêu cầu các quận, huyện.
Tăng cường quản lý, xử lý vi phạm đê điều và khai thác cát sỏi lòng sông.
Trong đó, yêu cầu Sở Giao thông Vận tải chủ trì phối hợp với các đơn vị liên quan.
Kiểm tra hoạt động bến thủy nội địa đối với các tổ chức và cá nhân mở bến bãi tập kết.
Trung chuyển vật liệu xây dựng, thu hồi giấy phép hoặc đình chỉ hoạt động bến thủy nội địa.
Đối với các bến bãi không phù hợp quy hoạch, vi phạm luật đê điều.
Các cơ quan tiến hành điều tra, lập hồ sơ, xử lý theo quy định đối với các vụ việc vi phạm.
Nghiêm trọng, có dấu hiệu vi phạm luật hình sự.
Tuy nhiên, vấn nạn khai thác cát trái phép, sai phép vẫn lén lút diễn ra.
Thời gian vừa qua, chúng tôi đã có một cái dự báo về cái tình trạng khai thác cát đối với lại tuyến đường thủy Hà Nội.
Bởi vì là trên cái tuyến đường thủy Hà Nội có tổng số là 124 km sông Hồng, 34 km sông Đà và 24 km sông Đuống.
Đối với tình trạng khai thác cát thì nó diễn ra, nó được quy định là nếu các doanh nghiệp dự án.
Có được phép nạo vét thì cũng chỉ được khai thác từ 15 tháng 10.
Đến 15 tháng 6.
Còn mùa lũ là bất cứ các cái doanh nghiệp hay là một cái đơn vị nào cũng không được khai thác.
Cho nên nắm bắt được cái tình hình là vào cái thời điểm trước 15 tháng 10.
Chúng tôi cũng đã có dự báo và đã báo cáo ban giám đốc công an thành phố.
Và công an thành phố cũng đã chỉ đạo rất quyết liệt.
Thực trạng khai thác cát trái quy định bao gồm khai thác trái phép và khai thác sai phép.
Những doanh nghiệp có phép nhưng khai thác không đúng vị trí theo quy định trong giấy phép.
Mặc dù chính phủ đã giao việc quản lý cho các địa phương và nơi nào làm sai.
Địa phương phải chịu trách nhiệm.
Kể cả những nơi tập kết bến vật liệu xây dựng trái phép cũng thuộc trách nhiệm của địa phương.
Liên quan đến vấn đề này thì có khai thác cát mà nó không có cái nơi tập kết thì đấy là một cái nơi.
Mà gọi là chứa chấp tiêu thụ, tôi có thể nói đấy, bởi vì các bến vật liệu không có phép đấy là nơi chứa chấp tiêu thụ.
Mà các cái bến vật liệu xây dựng cấp thì chưa có phép.
Bây giờ nhìn chung là các cái bến vật liệu trước kia cấp phép nhưng mà sau đây rà soát thì không đúng với quy định.
Cho nên là đương nhiên những cái bến đấy là hầu như là chưa được cấp phép.
Và những cái bến này phải được chính quyền địa phương, các sở ban ngành vào cuộc để kiểm tra.
Nghiên cứu một số cái vụ mà xử lý cái vi phạm về khai thác.
Cát sỏi kể cả là cái vụ khởi tố vụ án hình sự và truy tố đưa ra xét xử.
Thì chúng tôi thấy rằng là trong nhiều nguyên nhân thì có một cái nguyên nhân là cái việc quản lý của chính quyền địa phương.
Còn có nhiều sơ hở, đặc biệt là nhất là chính quyền địa phương cấp cơ sở, không loại trừ là những trường hợp là chính quyền.
Cơ sở làm lơ, thậm chí có dấu hiệu tiếp tay cho các đối tượng.
Khai thác trái phép.
Là một địa bàn được coi là nóng về vấn nạn khai thác cát tại Hà Nội, Phúc Thọ cũng là địa bàn có nhiều nỗ lực trong việc xử lý vấn nạn khai thác cát trái phép, sai phép.
Theo ông Ngọ Duy Hiểu, bí thư huyện ủy huyện Phúc Thọ, có rất nhiều nguyên nhân khiến vấn nạn này tồn tại dai dẳng thời gian qua.
Trước hết, đây là lĩnh vực siêu lợi nhuận, công tác quản lý còn siêu lòng lẻo, chính quyền địa phương, cơ quan quản lý thiếu thốn về lực lượng phương tiện.
Có nhiều lý do của cái việc tình trạng cát tặc có những cái diễn biến phức tạp.
Trước hết đây là cái lĩnh vực siêu lợi nhuận, cho nên là các cái người mà tham gia lĩnh vực này họ cũng chưa không dễ dàng từ bỏ cái mục tiêu của họ.
Cái thứ hai nữa là cái công tác quản lý của chúng ta hiện nay cũng đang còn rất là nhiều những cái lỏng lẻo.
Đặc biệt là cái việc phân cấp quản lý rồi xử lý đối với cát tặc hiện nay.
Cũng còn đang có những cái hạn chế với việc giao cho chính quyền địa phương là một trong những chủ thể tham gia quản lý.
Nhưng mà chính quyền địa phương thì rất là thiếu thốn về mặt phương tiện rồi lực lượng.
Vấn đề thứ ba nữa là gần đây thì Bộ Giao thông đã cho phép việc là khơi luồng ở đường thủy để tận thu sản phẩm.
Thế và nhiều cái tàu thì cũng đã lợi dụng cái việc này để họ tham gia và làm cho cái tình hình tiếp tục là diễn biến phức tạp.
Mặc dù Thủ tướng rồi cũng như là các địa phương cũng đã hết sức quan tâm.
Thực tế không chỉ Hà Nội, các tỉnh miền núi phía Bắc mà nhiều tỉnh thành ở miền Nam.
Tình trạng khai thác cát trái phép diễn ra theo chiều hướng phức tạp.
Trong thời gian tới, chính quyền các địa phương sẽ cần phải tăng cường nhiều hơn công tác phối hợp xử lý.
Kể cả tại các vùng giáp danh, đặc biệt phải đưa ra xử lý nghiêm một số vụ để mang tính giáo dục, răn đe, phòng ngừa tội phạm.
trong thời gian tới để hạn chế tình hình cắt tặc việc đầu tiên là chúng ta cần phải làm rõ được đâu là những tàu

Từ đó để chúng ta răn đe rồi phòng ngừa đối với các đối tượng khác.
Dư luận thì vẫn thấy là hình như đằng sau của những cái đối tượng cát tặc này thì có một cái lực lượng nào đó.
Do vậy mà chúng ta thấy cũng rất là cần phải đi điều tra, xác minh và xử lý một số vụ việc để cho tình hình cát tặc được giảm trong thời gian tới.
Chúng tôi và người dân lo ngại đấy là không phải bản thân những người khai thác cát trái phép mà là đứng đằng sau họ là có những thế lực ngầm.
Lợi ích nhóm, nên làm thế nào để tìm ra vạch mặt chỉ tên để khắc phục tình trạng này thì nếu nhà nước và các cấp các ngành quyết liệt vào cuộc thì tôi cho rằng là giải quyết được.
Để giải quyết dứt điểm cái việc này thì chúng ta phải có cơ chế để giao cái trách nhiệm, xác định trách nhiệm cho từng cấp chính quyền, cho từng lực lượng để mà khi sự việc xảy ra.
Ngoài cái việc xử lý đối tượng.
Khai thác trái phép thì chúng ta cần phải xử lý trách nhiệm đối với các tập thể cá nhân đã có dấu hiệu làm ngơ, thậm chí là thông đồng tiếp tay cho các cái đối tượng vi phạm.
Rõ ràng, khai thác cát trái phép, sai phép không chỉ là vấn nạn ở đâu đó, địa phương nào đó mà nó đã và đang tồn tại ở rất nhiều địa phương dưới nhiều hình thức.
Vi phạm nghiêm trọng sự an toàn của hệ thống đê điều chống lũ.
Vì thế, đã đến lúc các cơ quan chức năng cần đưa các giải pháp vào thực tế một cách hiệu quả, không vì thiếu công cụ phương tiện, thiếu cơ chế phối hợp mà buông lỏng tình trạng này.